Dân mạng khi nêu quan điểm về chủ đề này. Trong thể loại phim võ hiệp mà chúng ta thường hay xem, tuyệt chiêu hô mưa gọi gió được coi là sở trường của các cao thủ võ lâm ở trong phim.
Song, tuyệt chiêu đó lại đang định tái hiện qua câu chuyện cầu mưa giúp miền Nam khỏi hạn hán, đang nổi như cồn trên mạng xã hội trong những ngày vừa qua.
Người tự xưng có khả năng siêu nhiên đó là ông Lê Minh Hoàng, công việc chủ yếu là thợ mộc.
Ông Hoàng đã nhờ tiến sĩ Nguyễn Hoàng Điệp, giám đốc Trung tâm Dịch thuật, Dịch vụ Văn hóa và Khoa học Công nghệ tiến cử giải hạn hán bằng một văn bản phi lý được gửi cho Cục Thủy lợi Tp HCM.
Ngay lập tức, cư dân mạng đồng loạt ném đá, coi đó là trò đùa tai hại, phi thực tế, khi mà người dân miền Nam đang quá vất vả, khó khăn vì hạn hán kéo dài.
Của ba vị pháp sư gì đó mà thi trổ tài gọi mưa với Tôn Ngộ Không còn sót lại lưu lạc sang Việt Nam.
Nếu ông có khả năng như vậy thì cứ tự hô mưa gọi gió để giúp đời nhiều tốt đẹp đi, chứ cần gì phải PR bản thân làm gì.
Theo tôi biết, người có năng lực siêu nhiên thì toàn làm những việc không ai biết thì lại hiệu quả 98%. Còn khi cần làm cho cả nước biết thì chẳng thấy thầy nào thành công cả.
Theo các chuyên gia khí tượng thủy văn.
Mưa là hiện tượng vật lý khí quyển, phải có đủ điều kiện liên quan đến hoàn lưu khí quyển, nhiệt khối không khí tích tụ mới tạo được mưa.
Và Nam Bộ đang ở cuối mùa khô, dục dịch có thể có mưa nếu đủ điều kiện.
Chứ trông chờ vào khả năng siêu nhiên, khấn vái để tạo ra quá trình khí quyển là phi lý và không có dẫn chứng khoa học.
Nếu có tài và có tâm thì tự cầu nguyện cho có mưa, chứ không cần phải đợi có giấy mời mới cầu nguyện.
Nếu ông Lê Minh Hoàng có tài hô phong hoán vũ như tiểu thuyết võ hiệp thì hãy cứ làm để cứu nhân độ thế.
Việc gì phải xin ai? Hay là đòi lập đàn và những quyền lợi khác mới ra tay làm phước cho ba tánh?
Cư dân mạng cho rằng trong khi cả thế giới căng mình chống biến đổi khí hậu.
Hàng triệu nhà khoa học đang nghiên cứu, phát triển các mô hình dự báo.
Thì việc hô mưa, gọi gió là những việc làm không tưởng.
Do đó, những việc làm mê tín dị đoan cần phải được bài trừ ra khỏi đời sống xã.

Để ứng phó với biến đổi khí hậu, mỗi người dân cùng nhau góp sức bằng cách tiết kiệm năng lượng.
Bảo vệ rừng, hạn chế rác thải nhựa để tạo môi trường sống xanh, sạch, đẹp.
Chuyện tào lao, có thể ông ấy tính toán thành phố Hồ Chí Minh nắng lâu rồi sẽ có mưa trong thời gian tới.
Nên mới nhận làm việc đó.
Nếu có mưa thật thì ông ấy nổi tiếng, ngược lại thì ông ấy cũng chẳng mất gì.
Ngày nay khoa học phát triển ở trình độ cao rồi, tôi không tin vào những chuyện như vậy.
Tôi không cần biết có tư tưởng trục lợi hay không, nhưng những thứ hoang đường, mê muội.
Tác hại đến tâm lý cộng đồng, đến đời sống của một xã hội đang xây dựng văn minh.
Trình độ ngày càng cao thì cần phải được bài trừ.
Câu chuyện lập đàn cầu mưa cho miền Nam để giải thoát hạn hán mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage.